Tỉnh ủy Đồng Nai tổ chức kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và tuyên dương.
Các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Khóa mười hai về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại những giá trị lý luận, thực tiễn di chúc.
Thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thực hiện nội dung di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
tại hội nghị các đại biểu đã cùng nhau ôn lại những giá trị lý luận thực hiện nội dung di trúc